Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định về việc triển khai quyết định kiểm tra kết luận của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh công tác quy hoạch, bổ nhiệm và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nhấn mạnh.
Quy hoạch và luân chuyển cán bộ là những nhiệm vụ quan trọng trong 4 nhiệm vụ, giải pháp lớn được nghị quyết hội nghị lần thứ 3.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 8 về chiến lược cán bộ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước đã đề ra.
Trong đó quy hoạch cán bộ là mục tiêu trọng yếu của công tác cán bộ, bảo đảm cho công tác cán bộ đi vào nề nếp.
Chủ động và có tầm quan trọng, đáp ứng cả nhiệm vụ trước mắt và lâu dài.
Theo kế hoạch, đoàn kiểm tra sẽ làm việc với 12 tổ chức đảng và đơn vị trực thuộc Đảng bộ tỉnh Nam Định từ ngày 20 đến ngày 27 tháng 4.
Mốc thời gian kiểm tra từ tháng 6 năm 2012 đến tháng 3 năm 2017, nội dung chủ yếu về công tác cán bộ.